Trong khi nhiều nơi ở cuối nguồn hệ thống sông Hồng, nước phục vụ sản xuất nông nghiệp bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Thì ở thượng nguồn, nhiều nơi bị cát bồi lấp ven sông khiến cho các công trình thủy nông không thể tiếp cận nguồn nước nếu không khẩn trương nạo vét kịp thời.
Đáng nói là khung thời vụ đông xuân đã đến gần, chỉ còn 2 ngày nữa, các địa phương đón đợt xả nước đầu tiên từ các hồ thủy điện.
Tình trạng mưa lũ liên tiếp trong năm 2017 vừa qua được xem là nguyên nhân chính của hiện tượng này.
Đây là bãi bồi ven sông Hồng thuộc xã Tam Cường, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Tình trạng bồi lấp quá lớn đã kéo dài khoảng cách giữa các trạm bơm và cửa lấy nước ven sông.
Nếu như mọi năm bãi bồi vẫn còn những con lạch nhỏ dẫn nước thì năm nay lạch cũng bị lấp.
Về cái nước nôi để phục vụ cho sản xuất chiêm xuân của xã Tam Cường là rất khó khăn.
Vì năm nay cái bãi sông Hồng là nó bồi lấp quá dài, mà cái nguồn nước giờ phút này là chúng tôi đã chuẩn bị.
Cho bắt đầu bơm đổ ải để phục vụ cho sản xuất thì là nước chưa có.
Tôi thì muốn đề nghị cấp trên là làm sao có cái quyết định để nạo vét cái dòng mương nước từ ngoài giữa sông vào đến trạm bơm chúng tôi càng nhanh càng tốt.
Chỉ còn vài ngày nữa là đón nước đợt xả đầu tiên từ các hồ thủy điện phục vụ đồ ải.
Nhưng xem ra khối lượng công việc của cỗ máy nạo vét cát để lấy đường dẫn nước này còn rất lớn.
Khi mà khoảng cách vào bờ còn khá xa.
Những đợt mưa lũ liên tiếp trong năm 2017 không chỉ khiến hệ thống sông Hồng bị tăng lượng cát bồi lấp.
Mà nhiều công trình thủy nông bị hư hỏng cũng khiến cho việc chủ động lấy nước vụ đông xuân năm nay gặp khó khăn.